Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra hành vi tạo cung cầu giả tạo, thao túng giá cổ phiếu.
Công ty cổ phần liên doanh Sana WMT, nay là công ty cổ phần ASA, mã chứng khoán ASA.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác định Nguyễn Văn Nam, nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA.
Đã có hành vi làm giả hồ sơ tài liệu để tăng khống 7 triệu cổ phiếu ASA tương đương 70 tỷ đồng.
Niêm yết bổ sung 7 triệu cổ phiếu ASA tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội để bán và thu tiền bất chính. Ngày 23 tháng 1 năm.
Năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Nam.
Nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định.
Lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra, đề nghị các cơ quan, tổ chức, cá nhân, nhà đầu tư bị thiệt hại.
Bị Nguyễn Văn Nam chiếm đoạt tiền, có đơn đề nghị kèm hồ sơ tài liệu gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Mọi thông tin liên hệ đồng chí Thiếu tá Nguyễn Đức Phương, điều tra viên, phòng 9, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
địa chỉ số bốn mươi bảy phạm văn đồng phường mai dịch quận cầu giấy tp hà nội số điện thoại chín trăm tám mươi hai hai trăm năm mươi bảy tám trăm tám mươi tám
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé